Năm 2017 sẽ phối hợp với 8 bộ tiến 40 bậc trong thông quan giải phóng hàng hóa qua biên giới.
Đây là quyết tâm của ngành hải quan tại hội nghị trực tuyến tổng kết công tác năm 2016 và triển khai nhiệm vụ năm 2017.
Năm 2016, ngành hải quan đã hoàn thành thu ngân sách mà Quốc hội giao là 275.000 tỷ đồng.
Thực hiện kết nối một cửa đối với 10 bộ, triển khai hải quan điện tử với trên 148 thủ tục đối với doanh nghiệp.
Tạo nền tảng quan trọng trong kết nối ASEAN.
Tuy nhiên, việc giám sát hàng hóa xuất nhập khẩu tại cảng biển vẫn chưa hoàn chỉnh mô hình tổng kết để kết nối.
Tích hợp các hệ thống nhằm chuẩn hóa việc khai báo, khâu tiếp nhận thông tin trước và trong thông quan.
Chúng ta đã có 11 máy soi container.
Kiểm tra container là kiểm tra khó nhất, phức tạp nhất.
Container 46 tấn hàng trong một container 40 feet.
Nhưng mà máy hoàn toàn cho phép chúng ta là 5 phút, đúng không?
Và năm vừa rồi chúng ta mới kiểm tra được trên 50.000 container, đúng không ạ?
Như vậy, một câu hỏi đặt ra để thực hiện nhiệm vụ này.
Để cân bằng được giữa tạo thuận thương mại và kiểm soát hải quan.
Thì nhiệm vụ của cơ quan hải quan phải soi bao nhiêu container?
Thực tế cho thấy công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại còn nhiều hạn chế.
Một số đơn vị chưa hoàn thành chỉ tiêu được giao trong công tác xử lý hình sự.
Các cục thuế.
Khi niêm phong kẹp chì các cây xăng thì số thu gia tăng.
Nhiều cục thuế tăng 40.
Khi chúng ta quản lý được đầu ra thì nó lên cái gì?
Nó nói đến cái tình trạng gian lận thương mại, buôn lậu đối mặt hàng mà thuế suất chênh lệch lớn.
Quy luật ấy, cái gì mà còn thuế suất chênh lệch thì còn gian lận thương mại.
Năm 2017, ngành hải quan được Quốc hội, Bộ Tài chính giao dự toán thu là
tỷ đồng, tăng 5,6 so với năm hai nghìn mười bảy.
Đây là nhiệm vụ khó khăn, đòi hỏi ngành hải quan phải quyết liệt trong việc thực hiện các giải pháp thu và chống thất thu.
Đồng thời cần tiếp tục cải cách, hoàn thiện thể chế chính sách.
Ra soát những vướng mắc bất cập của cơ chế để bổ sung hoặc thay thế.